Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng khác.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Cho một đơn vị của lực lượng tình báo công an nhân dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh đến dự trao tặng danh hiệu anh hùng và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các đơn vị tình báo qua các thời kỳ.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định lịch sử chiến đấu, xây dựng và trưởng thành của lực lượng tình báo công an nhân dân.
Luôn gắn liền với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Có những đóng góp quan trọng trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, non sông.
Cũng như phục vụ hiệu quả việc hoạch định và triển khai chính sách đối nội, đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đảng, Nhà nước luôn ghi nhận, đánh giá cao những chiến công, thành tích xuất sắc của lực lượng tình báo công an nhân dân.
Và đã tặng thưởng nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý cho lực lượng tình báo công an nhân dân.
Cũng như nhiều đơn vị cá nhân thuộc lực lượng tình báo công an nhân dân.
Chủ tịch nước yêu cầu lực lượng tình báo cần quán triệt sâu sắc nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối, toàn diện với công tác tình báo.
Đây là vấn đề mang tính nguyên tắc, xuyên suốt, quyết định đến sự trưởng thành, phát triển và mọi thắng lợi của công tác tình báo.
Không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tình báo, đảm bảo kịp thời, chính xác, nâng cao hơn nữa công tác nghiên cứu, dự báo và tham mưu chiến lược.
Tuyệt đối không để đất nước rơi vào thế bị động bất ngờ.
Chủ tịch nước tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước mà thường xuyên, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Lực lượng tình báo công an nhân dân sẽ ngày càng lớn mạnh, là lực lượng trọng yếu, đặc biệt tin cậy, xứng đáng với sự tin tưởng, yêu mến của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Cần phải nhận thức, nhận diện những vấn đề nổi cộm hiện nay, những phương thức thủ đoạn trong buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đặc biệt đã xuất hiện nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Vì vậy cần phải ra soát, hoàn thiện văn bản pháp lý thuộc thẩm quyền của chính phủ, của các bộ ngành.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắt trên cơ sở đề xuất các kiến nghị sửa đổi thông tư, nghị định.
Nhằm đấu tranh mạnh hơn nữa trong công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả hiện nay.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia nhấn mạnh.
Tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Hội nghị được diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Việc xuất hiện sự khan hiếm cục bộ và tăng giá đột biến một số mặt hàng trọng điểm thiết yếu như vàng, xăng, lương thực, dược phẩm, vật tư y tế.
Là nguyên nhân dẫn đến buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả có chiều hướng gia tăng, tính chất phức tạp hơn.
Các đối tượng sử dụng phương thức thủ đoạn tinh vi hơn, xu hướng chuyển dịch từ quy mô nhỏ lẻ sang lợi dụng pháp nhân về hoạt động.
Đặc biệt, việc lợi dụng hoạt động thương mại điện tử để buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả đang diễn ra công khai và phức tạp hơn.
Đây cũng là thách thức đối với lực lượng chức năng.